Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, chỉ trong vòng hơn một tháng, trên địa bàn tỉnh Tiền Giang liên tục xảy ra 3 vụ giết người cướp của với tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Tất cả những nạn nhân trong ba vụ án đều tử vong do nhiều nhát dao đâm. Điều đó chứng tỏ đối tượng gây án rất manh động và ra tay tàn độc.
Điều này đã khiến người dân trên địa bàn tỉnh Tiền Giang và các vùng lân cận vô cùng hoang mang, lo sợ. Vào đêm 10.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Công an thành phố Mỹ Tho đã tổ chức bảo vệ hiện trường.
Nhận định đây là vụ án mạng có tính chất nghiêm trọng.
Công an thành phố Mỹ Tho đã báo cáo công an tỉnh Tiền Giang xin hỗ trợ điều tra.
Ngay lập tức, phòng cảnh sát điều tra phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Tiền Giang xuống hiện trường ngay trong đêm.
Kết quả khám nghiệm ban đầu cho thấy Trần Trung Hoàng, sinh năm 1969, ở ấp 4, xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Trên người nạn nhân có tổng cộng 15 vết đâm từ một vật sắc nhọn.
Nạn nhân tử vong được xác định từ 6 đến 8 tiếng đồng hồ do 15 vết đâm, chủ yếu là vào những chỗ hiểm như yết hầu, gáy, tai.
Khám nghiệm hiện trường xung quanh ngoài đôi dép tông được người nhà xác định là của nạn nhân.
Công an không phát hiện thêm dấu vết nào khả nghi.

Qua điều tra ban đầu, cơ quan chức năng nhận định đây là một vụ giết người, cướp của.
tuy nhiên cũng không loại trừ khả năng anh hoàng bị giết do bâu thuẫn cá nhân vì nạn nhân vốn là ca sĩ nghiệp dư
tuy nhiên cũng không loại trừ khả năng anh hoàng bị giết do bâu thuẫn cá nhân vì nạn nhân vốn là ca sĩ nghiệp dư và có mối quan hệ khá phức tạp

tuy nhiên đến vụ thứ hai và vụ thứ ba hai nạn nhân điều hành nghề xe ôm từ đó bàn chuyên án thống nhất đi đến kết luận phung thủ sát hại các nạn nhân là để cướp của với thủ đoạn lợi dụng đêm tối thuê xe ôm đến đoạn đường vắng rồi ra tay sát hại
Từ đó, ban chuyên án thống nhất đi đến kết luận hung thủ sát hại các nạn nhân là để cướp của với thủ đoạn lợi dụng đêm tối, thuê xe ôm đến đoạn đường vắng rồi ra tay sát hại.

Đây là thông tin vô cùng quan trọng giúp cơ quan điều tra khoanh vùng đối tượng, ra soát lại số đối tượng nghi vấn.
Ban chuyên án thấy nổi lên đối tượng Nguyễn Hoài Nam, sinh năm 1994, không nghề nghiệp.
Ở ấp Long Thạch, xã Long Thạnh, Bình Điền, Chợ Gạo, Tiền Giang.
Có đặc điểm bề ngoài giống như từ lời của nhân chứng.
Điểm đáng chú ý là thời gian gần đây, Nam ăn tiêu phung phí.
Trong khi gia cảnh lại rất nghèo, bản thân lại không có công ăn việc làm.
Rõ ràng Nam đang có dấu hiệu bất minh về tài sản.
Sau khi phân tích về những dấu hiệu khả nghi của đối tượng.
Cơ quan công an lập tức triệu tập Nam.
Tuy nhiên, đối tượng đã trốn khỏi địa phương.
Gia đình không ai biết Nam đi đâu.
Gia đình Nam đã phối hợp cùng với cơ quan điều tra.
Cung cấp một số địa chỉ nghi là Nam có thể lui tới.
Thời điểm là xác minh thì tên Nam này không có mặt ở địa phương.
Và tên Nam này đã bỏ địa phương đi từ lâu.
Hiện nay Nam làm gì, ở đâu thì địa phương không biết.
Nhưng bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Ban chuyên án đã xác định Nam có mối quan hệ ở Ninh Thuận.
Cụ thể là có một bạn gái ở huyện Ninh Sơn.

Ban chuyên án nhận định là có khả năng là tên Nam hiện nay là đang ở Ninh Thuận. Do vậy.
Ban chuyên án đã cử một tổ công tác.
Ra phối hợp với công an tỉnh Ninh Thuận để là xác minh truy bắt tên Nam.
Khi nhận được phân công của giám đốc cũng như là ban chỉ huy của chuyên án.
Thì tôi trực tiếp làm điều tra viên mình vạch kế hoạch.
Tức tốc lên đường ra Ninh Thuận.
Ra ngoài thì mình cũng phối hợp với PC45 Ninh Thuận.
Công an huyện Ninh Sơn.
Bố trí chủ yếu là phục chỗ là giám sát chỗ nhà.
Thủy là bạn gái của Nam.
Để là Trà Nam xuất hiện.
Thì mình phục là 3 ngày.
Thì đến 8 giờ của ngày 25 tháng 10.
Thì Nam xuất hiện tại quán cà phê.
Suối đá chỗ khu phố 7 thị trấn Ninh Sơn.
Kế hoạch lập ra như sau.
Đội trinh sát được cử đi Ninh Thuận.
Phối hợp với công an Ninh Thuận.
Áp sát theo dõi quanh khu nhà bạn gái đối tượng.
Đồng thời theo dõi sát sao mọi hành vi của bạn gái Nam.
Để từ đó lần tìm dấu vết.
Sau nhiều ngày theo dõi bạn gái của Nam.
Đến ngày 26 tháng 10 năm 2014.
Các trinh sát phát hiện bạn gái Nam.
Ngồi uống nước tại khu phố số 7.
Thị trấn Tân Sơn, Ninh Sơn.
Và có vẻ như đang chờ đợi ai đó.
Khoảng 15 phút sau, Nam xuất hiện.
Đợi cho Nam ngồi tại chỗ.
Các trinh sát tiến hành mời Nam về làm việc.
Thì ngay lập tức Nam bỏ chạy hòng tẩu thoát.
Tại cơ quan điều tra, khi được hỏi tại sao lại chạy trốn.
Thì Nguyễn Hoài Nam không trả lời được.
Và cũng không khai báo gì cả.
Cho đến khi các điều tra viên đưa ra tình tiết.
Chiếc điện thoại iPhone 5s.
Mà bạn gái của Nam đang dùng.
Chính là điện thoại của anh Hoàng.
Nạn nhân bị giết thứ nhất.
Khi đó Nam mới nhận tội.
Và thành khẩn khai báo.

Không có tiền đi thăm bạn gái.
Đang ốm ở Ninh Thuận.
Vào tối muộn ngày 10 tháng 9 năm 2000.
Nam gặp ông Trần Trung Hoàng.
Sau đó, ông Hoàng rủ Nam đi tâm sự.
Biết người này là dân đồng tính.
Nên Nam đồng ý lên xe ông Hoàng.
Tuy nhiên, khi đến khu vực vắng vẻ.
Ở kênh nổi xã Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho.
Nam yêu cầu ông Hoàng dừng xe lại.
Ông Hoàng mất cảnh giác.
Nam dùng dao tấn công từ phía sau.
đâm liên tục đến xe ông hoàng
Năm nhát vào cổ, lưng, bả vai, vùng ngực.
Làm cho ông này gục xuống tử vong tại chỗ.
Sau đó, Nam lấy một chiếc điện thoại iPhone.
Rồi lên xe máy của ông Hoàng tẩu thoát.
Chiếc xe Nam bán với giá 8 triệu đồng.
Khi hết tiền, Nam tiếp tục quay về thành phố Mỹ Tho.
Và gây án.

Nam thuê anh Lê Hoàng Thanh.
Là người hành nghề xe ôm.
Chở từ Nguyễn Thị Thành, thành phố Mỹ Tho.
Về chợ gạo.
Khi đến khu vực vắng người qua lại.
Ở thị trấn Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho.
Từ phía sau, Nam rút dao đâm 12 nhát.
Vào lưng và cổ.
Làm cho anh Thanh ngã gục xuống đường.
Rồi Nam cướp xe tẩu thoát.
Sau đó anh Thanh cố vươn người.
bỏ vào nhà dân nhờ giúp đỡ

Nhưng trên đường đi cấp cứu thì anh Thanh đã tử vong.
Vì thấy việc gây án trót lọt.
Không để lại dấu vết.
Nên Nam nảy sinh ý định tiếp tục thực hiện tội ác này.
đêm ngày mười chín tháng mười năm hai nghìn mười bốn
Nam nhờ anh Trần Văn Lâm.
Cũng hành nghề xe ôm.
Chở từ ngã ba Trung Lương về huyện Chợ Gạo.
Cũng như những lần trước.
Chỉ đi một đoạn đến nơi vắng vẻ.
Ở khu dân cư ấp Long Thạnh.
Xã Long Bình Điền, thành phố Mỹ Tho.
Nam bất ngờ tấn công anh Lâm.
Bằng 13 nhát dao.
Làm cho người xe ôm gục chết tại chỗ.
Sau đó Nam lấy xe máy và ví tiền của nạn nhân.
Thản nhiên rời khỏi hiện trường.
Ba cái vụ án này.
Kể cả là mình nói về góc độ.
Kể cả là giám đốc công an tỉnh.
Nè, chỉ huy nè, nói chung đứng ngồi không yên.
Nói chung là rất là nóng.
Trước cái bức xúc với là cái tâm trạng lo lắng.
Của người dân vậy đó.
Thì ở là đơn vị là huy động hết lực lượng.
Của phòng cảnh sát hình sự.
Rồi công an thành phố Mỹ Tho.
Là rà soát, là truy lùng.
Thì qua cái nói chung là cái này là do cái.
Là cái tình hình như vậy.
Anh em là hết mình hết sức.
Những nhiệm vụ phân công thì các anh em thì đều có hoàn thành.
Nhanh báo về cái chỉ huy để.
Chỉ đạo tiếp.
Thì trong cái việc này nói chung là cái sự lòng nhiệt tình của anh em.
Là dẫn đến mau.
Nhận định ra là đối tượng.
Và cái sự là phán đoán của chỉ huy.
Quyết đoán của chỉ huy.
Xuất phát từ trách nhiệm của lực lượng công an.
Đối với nhân dân.
Thứ hai đó.
Cái tinh thần.
Của lực lượng vũ trang.
Nó thể hiện rất rõ ràng trong vụ án này.
Là không ngưng nghỉ.
Khi kết thúc.
Bắt đúng đối tượng.
Rồi là tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xem xét.
Có còn có tổ chức hay không.
Có nhiều đối tượng hay không.
Hay chỉ một đối tượng.
Và phối hợp với các.
Cái ngành liên quan.
Đó là diện với tòa để đưa ra xét xử nhanh nhất.
Răn đe đối tượng.
Và đó là cũng báo cáo.
Với nhân dân rằng.
Công an có trách nhiệm rất cao.
là làm việc
rất có hiệu quả

Chỉ vì không có tiền cho bạn gái trong thời gian 40 ngày.
Nam đã giết chết ba mạng người.
Cướp xe gắn máy và cả điện thoại di động.
Với tổng số tiền bán được là hơn 34 triệu đồng.
Tôi rất hối hận vì những việc tôi đã làm.
Tôi cho tôi gửi lời xin lỗi mấy gia đình nạn nhân.
tôi không hiểu sao mà tôi có thể làm được gì đó nha
Mà tôi có thể làm được như vậy.
Tôi không dám xin sự ân xá của Chủ tịch nước.
Việc tôi làm, tôi xin tự chịu.
Sáng ngày 21 tháng 4 năm 2015.
Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Hoài Nam.
Với thủ đoạn hết sức giả mang.
Nguyễn Hoài Nam đã sử dụng dao chuẩn bị sẵn.
Đâm quyết liệt nhiều nhát vào những vùng nguy hiểm của nạn nhân.
Nhằm tước đoạt mạng sống của người khác.
Để chiếm đoạt tài sản.
Phục vụ cho việc tiêu xài cá nhân.
Hành vi phạm tội của Nguyễn Hoài Nam.
Không những đã trực tiếp xâm hại đến tính mạng.
Mà còn xâm phạm đến quyền sở hữu tài sản hợp pháp của người khác.
Được pháp luật bảo vệ.
Gây dư luận xấu trong quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng xấu đến trật tự xã hội tại địa phương.
Tòa tuyên án bị cáo Nguyễn Hoài Nam.
Tử hình về tội giết người.
Tám năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hình phạt tử hình.
Đây là bản án thích đáng cho kẻ đã cướp đi mạng sống của ba người.
Nếu cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang.
Không phá được vụ án.
Bắt Nguyễn Hoài Nam kịp thời.
Rất có thể Nam sẽ tiếp tục gây án.
Danh sách nạn nhân có thể sẽ còn tiếp tục kéo dài.

Là kết thúc. Cảm ơn.
Kính chào tạm biệt.